Dây cứu hộ đang có giá dao động trong khoảng từ 400.000 đồng đến 520.000 đồng. Thậm chí có nơi bán với giá gần 600.000 đồng. Các loại mặt nạ chống độc.